Đã thông qua kế hoạch tổng thể và kết nối ba nền kinh tế CLV đến năm 2030. Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề xuất ba phương hướng lớn để tăng cường hợp tác giữa ba nước, gồm từng bước mở rộng quy mô hợp tác khu vực tam giác phát triển CLV thông qua tăng cường kết nối giữa ba nền kinh tế CLV.
Trên cơ sở kế hoạch hành động và kết nối ba nền kinh tế CLV đến năm 2030, khẩn trương xây dựng và triển khai các kế hoạch và dự án trong các lĩnh vực chuyên ngành.
Gắn kết tốt hơn các chiến lược, kế hoạch của tam giác phát triển CLV với kế hoạch chung của ASEAN, tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Sau khi bế mạc hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 10 CLV 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen và Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith cùng chủ trì họp báo quốc tế thông báo kết quả hội nghị.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết ba thủ tướng đều quyết tâm đoàn kết, hỗ trợ, làm hết sức mình để xây dựng tình cảm truyền thống giữa ba dân tộc.
Với tinh thần đó, ba thủ tướng đã nhất trí cao về nhiều nội dung quan trọng của hội nghị này.
Hội nghị đã mở ra một trang mới trong hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên hội nghị mời các đối tác phát triển dự và đều thể hiện trách nhiệm đối với khu vực CLV.
Điều này khẳng định vai trò của khu vực tam giác phát triển CLV trong cộng đồng ASEAN.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã nhìn lại các kết quả của chặng đường 18 năm hợp tác tam giác phát triển CLV.
Mặc dù còn có nhiều khó khăn, khu vực 13 tỉnh của ba nước đã có sự phát triển không ngừng, kể cả hạ tầng, các công ty sản xuất kinh doanh, đặc biệt là đời sống của người dân được nâng lên đáng kể.
Đói nghèo đã giảm ở mức thấp.
Chính phủ đã quan tâm đến các tỉnh ở khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam, khắc phục các vướng mắc, triển khai các chính sách ưu đãi, đẩy mạnh các biện pháp tạo thuận lợi lưu thông hàng hóa qua các cặp cửa khẩu biên giới, cải thiện các hệ thống logistics của ba nước, đặc biệt ở khu vực tam giác phát triển.

Và hội nghị cấp cao hợp tác khu vực Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam, chiều nay 31 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức cuộc gặp gỡ địa phương và doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, với tư cách là thành phố chủ nhà, đại diện cho các địa phương của Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh, thành phố Hà Nội luôn coi trọng, quan tâm đến các hoạt động, chương trình hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Trong thời gian qua, thành phố Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hải quan của Việt Nam và Trung Quốc để hỗ trợ tối đa các thủ tục thông quan, giúp cho doanh nghiệp hai nước đẩy mạnh giao thương hàng hóa, nhờ đó đã gặt hái được những thành tựu đáng kể.
Hai nước. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Sơn La, báo Sơn La đã đăng cai tổ chức hội thảo báo Đảng các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc lần thứ 20 năm 2018 với chủ đề.
Báo Đảng địa phương với nhiệm vụ tuyên truyền việc đưa ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Dự hội thảo có đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan báo Đảng và các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Chủ đề của hội thảo báo Đảng các tỉnh Trung du miền núi phía Bắc năm nay được đánh giá là chủ đề có tính thời sự cao, diễn ra trong bối cảnh nền nông nghiệp nước ta còn đan xen cả yếu tố hiện đại và truyền thống.
Nhiệm vụ của những người làm báo là tuyên truyền để khẳng định ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp là xu thế tất yếu để phát triển bền vững.
Các đại biểu tham dự hội thảo cho rằng các tỉnh trung du miền núi phía Bắc hiện nay đang có rất nhiều tiềm năng trong việc phát triển nông nghiệp.
Và việc phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là một chủ trương lớn trong phát triển kinh tế xã hội được nhiều địa phương đang đặc biệt quan tâm.
Cũng tại hội thảo, các đại biểu đại diện cho các cơ quan báo chí đã cùng trao đổi, thảo luận về những thuận lợi, khó khăn của mỗi tỉnh, mỗi địa phương.
Từ đó đề xuất các giải pháp đổi mới phương pháp, hình thức tuyên truyền, góp phần quan trọng đẩy mạnh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn.
Thực hiện thành công đề án tái cơ cấu nông nghiệp và chương trình xây dựng nông thôn mới ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ đã diễn ra lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết Vì an toàn giao thông thủ đô năm 2000.
Chương trình do Báo Kinh tế và Đô thị phối hợp cùng Ban An toàn Giao thông thành phố, Sở Giao thông Vận tải và các ngành liên quan tổ chức, nhận được đông đảo sự tham gia của các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Tiếp nối thành công từ các năm trước, cuộc thi viết năm 2017 đã nhận được sự tham gia của đông đảo các tầng lớp nhân dân thủ đô, với hơn 30.000 bài dự thi.
Các bài thi dự thi đa dạng về hình thức và đối tượng, từ học sinh, sinh viên tới các chuyên gia, các nhà quản lý và cả những người trực tiếp điều hành công tác an toàn giao thông và các chiến sĩ cảnh sát giao thông trên địa bàn Hà Nội.
Nhìn chung, cách thức thể hiện nội dung trong các tác phẩm dự thi hết sức đa dạng.
Bên cạnh những tác phẩm dự thi thể hiện theo phong cách truyền thống, còn có cả những tác phẩm dự thi thể hiện dưới dạng bài phóng sự, poster, bài thơ.
Với cái mục tiêu là xây dựng cái văn hóa giao thông, tuyên truyền để người dân ý thức chấp hành cái luật lệ về giao thông nhằm xây dựng một cái nếp giao thông an toàn, thân thiện và giảm thiểu tai nạn giao thông.
Qua cái cuộc thi viết thì chúng tôi đã thu hút được hàng chục ngàn bài viết để mà hiến kế, đề xuất, phản ánh, đưa ra những cái giải pháp để mà cải thiện tình hình giao thông thủ đô.
Ban tổ chức đã tặng thưởng cho 11 đơn vị có đóng góp xuất sắc. Bên cạnh đó, ban tổ chức còn trao 1 giải nhất, 2 giải nhì, 5 giải ba và 22 giải khuyến khích với các cá nhân có tác phẩm xuất sắc. Trong phần tin quốc tế, Mỹ ngừng tài trợ cho công cuộc tái thiết Syria. Nga yêu cầu Anh rút về nước thêm.
Bỉ vừa thông qua một chiến lược năng lượng, trong đó khẳng định kế hoạch đóng cửa tất cả các nhà máy điện hạt nhân trên toàn đất nước, muộn nhất là vào năm 2025. Đây là động thái mới nhất của chính phủ nước này trong bối cảnh phong trào phản đối năng lượng hạt nhân phát triển mạnh mẽ tại Bỉ sau thảm họa động đất sóng thần phá hủy nhà máy điện hạt nhân tại Nhật Bản hồi năm 2011. Theo tài liệu được Văn phòng Chính phủ công bố, nước Bỉ sẽ chấm dứt sử dụng năng lượng hạt nhân từ nay đến năm 2025 và dự kiến mạng lưới điện vẫn được bảo đảm cung cấp đầy đủ và ổn định. Nước này dự kiến đầu tư vào các nguồn năng lượng mới và đặc biệt tập trung vào công tác quản lý năng lượng. Chính phủ Bỉ sẽ cho phép xây dựng nhiều trung tâm năng lượng điện gió dọc bờ biển kể từ năm 2020 để lấp đầy khoảng trống do điện hạt nhân để lại. Dự thảo luật về đóng cửa các nhà máy điện hạt nhân sẽ được trình lên Hội đồng Bộ trưởng trước ngày 31 tháng 5. Bỉ hiện đang khai thác 7 lò phản ứng hạt nhân, đảm nhiệm khoảng một nửa sản lượng điện sử dụng của cả nước. Bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính.